Hướng tới kỷ niệm 85 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh 26 tháng 3 năm 1931, 26 tháng 3.
Trong hai ngày 19 và 20 tháng 3 năm 2016, tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Ban Thường vụ Đoàn khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội trại Sáng mãi ngọn lửa thanh niên.
Đây là dịp quan trọng để mỗi đoàn viên thanh niên ôn lại lịch sử truyền thống hào hùng của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đồng thời là cơ hội để tuổi trẻ đoàn khối thể hiện trách nhiệm và vai trò trong việc kế thừa và phát huy truyền thống xung kích.
Sáng tạo trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hội trại là hoạt động thiết thực kỷ niệm 85 năm thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Khơi dậy niềm tự hào dân tộc, tự hào về truyền thống vẻ vang của Đảng, của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trong mỗi cán bộ, đoàn viên thanh niên khối các cơ quan trung ương.
Cổng trại của chúng tôi ở phía trên cao nhất đó là hình số 85 được lồng ghép trong huy hiệu đoàn.
Đó thể hiện trải dài suốt 80 năm xây dựng trưởng thành của đoàn ta.
Đồng thời thì trại của chúng tôi cũng thể hiện được cái truyền thống của quân đội.
Đó là bên cạnh cùng với tuổi trẻ cả nước nói chung thì tuổi trẻ quân đội luôn phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Trong chương trình hội trại, Ban Thường vụ Đoàn khối tổ chức hội chợ.
Thực ba miền, tổ chức giao lưu thể thao với các trò chơi dân gian.
Các hoạt động của hội trại tạo ra sân chơi lành mạnh, bổ ích, góp phần định hướng lối sống.
Nếp sống văn hóa cho đoàn viên thanh niên các cơ sở đoàn.
Tạo điều kiện cho mỗi đoàn viên được giao lưu, học tập, rèn luyện kỹ năng.
Trao đổi kinh nghiệm, mô hình hay trong công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Cái mục đích lớn nhất khi mà các bạn về đây đấy là gặp gỡ nhau để cùng trao đổi.
Chia sẻ những cái kinh nghiệm, đồng thời là những cái khao khát của tuổi trẻ.
và sau đấy thì biết được rằng là mình đang đứng trong một tập hợp những người
Có cùng một cái hoài bão, cùng một cái ước mơ đấy.
Đấy là xây dựng một cái thế hệ trẻ kế thừa những gì mà thanh niên thế hệ.
Tuổi trẻ Hồ Chí Minh đã làm được để có thể cùng với cả những chiến công đó.
Chúng ta lập nên chiến công thế kỷ 21 từ chính sức trẻ và khao khát của thanh niên.
Cũng trong chương trình, Ban Thường vụ Đoàn khối tổ chức tuyên dương.
Bí thư chi đoàn xuất sắc tiêu biểu, đại diện cho 2.337 bí thư chi đoàn trong toàn khối.
Đây là những cán bộ đoàn tại cơ sở có tâm huyết với phong trào.
Hết mình vì đoàn viên thanh niên là những tấm gương sáng về ý thức trách nhiệm.
Lòng nhiệt tình là người bạn đồng hành của tuổi trẻ.
Tiêu biểu của đội ngũ bí thư chi đoàn trong khối.